Thành phố Hồ Chí Minh dừng các chốt kiểm soát cửa ngõ, Sở Y tế đặc biệt theo dõi biến thể Delta Plus.
Chiều 26 tháng 10, Văn phòng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản truyền đạt thông báo kết luận của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Ngô Minh Châu.
Về hoạt động của các chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại các tuyến đường cửa ngõ ra vào thành phố.
Cách đây gần một tuần, Phó Chủ tịch Ngô Minh Châu đã chủ trì cuộc họp với các sở ngành như Công an, Quân đội, Giao thông Vận tải.
Y tế, Công thương để nghe báo cáo đề xuất tạm ngưng triển khai 51 chốt trạm kiểm soát khu vực cửa ngõ.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao Công an Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan.
Tiếp tục công tác tuần tra kiểm soát lưu động, chỉ đạo các tổ tuần tra lưu động kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định công tác phòng chống dịch.
Tại các khu vực bến xe, ga tàu, các tuyến đường vận chuyển hàng hóa, hành khách liên tỉnh.
Đồng thời quan tâm đến công tác kiểm tra xử phạt vi phạm về nồng độ cồn đối với người lưu thông theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải phối hợp Công an Thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra các tiêu chí.
Quy định về hoạt động vận tải hàng hóa, vận tải hành khách của đơn vị vận tải, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, phòng chống dịch trên địa bàn.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng tổ chức kiểm soát phòng chống dịch theo quy định.
Tại các khu vực bến xe, ga tàu, sân bay, các tuyến đường vận chuyển hàng hóa, hành khách liên tỉnh.
Lưu ý việc sử dụng hộ chiếu vaccine và đặc biệt theo dõi diễn biến của biến thể mới Delta Plus của COVID-19.
Chiều ngày 25 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Trong đó có việc xem xét mở lại quán ăn phục vụ tại chỗ vẫn đang xem xét.
Tại buổi họp liên quan đến đề xuất cho phép dịch vụ ăn uống được phục vụ tại chỗ.
Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm Lê Huỳnh Minh Tú cho biết.
Ubnd tp hcm đang xem xét và cùng với các sở ngành cân nhắc việc này.
Việc phục vụ thức ăn tại chỗ như thế nào, cách làm ra sao, đánh giá như thế nào để mở lại tại chỗ, còn nhiều việc cần trao đổi.
Ông Tú nói và khẳng định việc này Ủy ban Nhân dân tp Hcm còn đang trong quá trình trao đổi xem xét.
Trước đó ngày 22 tháng 10, bên lề kỳ họp Quốc hội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Sau khi tp hcm công bố.
Cấp độ dịch của 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Từng địa phương sẽ căn cứ vào đó để cho mở lại các dịch vụ.
Trong đó, tại địa phương vùng xanh, hàng quán ăn uống tại chỗ và một số dịch vụ khác sẽ được mở lại.
Tp hcm sẽ mở dần các hoạt động khi tình hình được cải thiện và kiểm soát được dịch.
Việc mở lại các ngành dịch vụ phải đảm bảo theo bộ tiêu chí an toàn, ông Mãi nói.
Trước đó, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp hcm đã có tờ trình dự thảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố.
Theo dự thảo, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn tp hcm chỉ được hoạt động.
Khi đáp ứng đầy đủ 6 tiêu chí, trong đó quy định cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Không sử dụng máy điều hòa nhiệt độ trong không gian kín và không bán rượu bia.
Góp ý dự thảo về mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ trên địa bàn tp hcm.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho rằng.
Không cần thiết quy định không sử dụng máy điều hòa nhiệt độ trong không gian kín và không bán rượu bia.
Theo bác sĩ Khanh, biến chủng virus Delta có khả năng lây lan cao, kể cả trong môi trường kín hoặc không.
Khả năng lây lan cao nhất là khi người ăn uống ngồi đối mặt với nhau.
Trong bối cảnh bình thường mới, cho nên kinh doanh tất cả các mặt hàng người dân có nhu cầu.
Bác sĩ Khanh cho rằng khi nới lỏng giãn cách khó tránh khỏi việc phát hiện các ca mắc covid mười chín giải rác.
Quan trọng là người tham gia ăn uống phải được trích ngừa đầy đủ.
Nếu có mắc bệnh thì nguy cơ diễn tiến nặng sẽ không cao.
Bác sĩ Khanh đề nghị các quán ăn chỉ phục vụ tại chỗ cho người đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Nhân viên phục vụ quán cũng phải được tiêm ngừa hai mũi.
Nhà hàng quán ăn phục vụ tại chỗ phải bố trí giãn cách và đảm bảo các quy định phòng dịch từ trước đến nay vẫn làm.
Bác sĩ Khanh khuyến cáo khi đi ăn uống ở hàng quán, người dân nên suy nghĩ đến khả năng lây bệnh cao hơn.
Và có thể lây cho những người thân ở nhà để quyết định có nên đến những nơi này hay không.
Tuy nhiên, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Khánh Phong Lan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm lại có cái nhìn khác.
Bà Lan thông tin, Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm đưa ra dự thảo là để đảm bảo chống dịch.
Trước đó ban có bộ tiêu chí cho loại hình kinh doanh này nhưng phải sửa đổi một phù hợp.
Trong đó nội dung liên quan đến máy lạnh và rượu bia.
Virus SARS-CoV-2 dễ tồn tại và có nguy cơ lây lan trong môi trường lạnh và kín.
Do vậy chẳng may có một thực khách.
Mắc covid mười lạnh ăn uống thì lây nhiễm cho người khác khó tránh khỏi.
Đây là lý do ban quản lý đề nghị không sử dụng máy lạnh trong không gian kín.
Không máy lạnh, khách tới quán ít nhiều bị ảnh hưởng.
Các cơ sở dịch vụ ăn uống cố vượt qua giai đoạn này.
Sau đó, cơ quan chức năng sẽ tính những bước tiếp theo.
Bà Lan nói. Có người so sánh tại uống cà phê tại chỗ thì được, còn bia rượu thì không.
Hai việc này hoàn toàn khác nhau như đi ăn, mạnh ai uống rồi còn về.
Còn uống rượu bia phải có bạn, thậm chí đổi ly và kéo dài thời gian, nhiều nguy cơ nhiễm bệnh.
Bà Lan đúc kết, tiêu chí cấm bán rượu bia trong quán ăn tại chỗ do ban quản lý đưa ra theo tôi không thể thực hiện tuyệt đối.
Tuy nhiên ít nhiều cũng có sự lây lan dịch bệnh.
Mở cho các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được hoạt động lại nhưng cũng cần một số những điều khoản để ràng buộc.
Mở thì mở dần từng bước để giữ những thành quả đã làm được trong hoạt động phòng chống dịch COVID-19 vừa qua.
Tránh nguy cơ bùng phát bệnh tại tp hcm.
Thành phố Hồ Chí Minh trình 4 kịch bản chống dịch COVID-19 không có chi viện.
Sở Y tế tp hcm trình 4 kịch bản chống dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức họp báo thông tin về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Thông tin tại cuộc họp, ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Hiện nay, đánh giá tổng thể thì tp hcm đang ở cấp độ 2 của dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Tuy nhiên, riêng về chỉ tiêu số ca mắc mới trên 100.000 dân trên một tuần của thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang ở cấp độ 3.
Chúng ta phải cực kỳ thận trọng, mặc dù thời điểm này số ca mắc mới giảm liên tục nhưng vẫn ở mức cao.
Sau khi tp hcm công bố cấp độ dịch thì có thể nhận thấy một số người dân có biểu hiện lơ là biện pháp 5K, ông Châu nói.
Bên cạnh đó, ông Châu cho biết đến cuối tháng này, khi các lực lượng chi viện rút về.
Thành phố sẽ phải tự lực trong phòng chống dịch. Nếu người dân lơ là lúc này sẽ dẫn đến nguy cơ lây lan dịch bệnh, số ca nhiễm có thể tăng trở lại.
Về kịch bản chống dịch của ngành y tế theo các cấp độ, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết, ngành y tế đưa ra 4 kịch bản.
Kịch bản 1, nếu tình hình dịch bệnh tp hcm được kiểm soát tốt tương ứng với mức độ 1, các trường hợp F không triệu chứng.
Triệu chứng nhẹ sẽ được điều trị tại nhà do các trạm y tế phường, xã, thị trấn chăm sóc và quản lý.
Đối với các trường hợp nặng, thành phố sẽ sử dụng bệnh viện giã chiến thu dung 3 tầng số 16 và các khoa COVID-19.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Nhi đồng tp, Bệnh viện Từ Dũ để điều trị các bệnh nhân.
Kịch bản 2, khi tình hình dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát, tương ứng với cấp độ 2, những trường hợp F0 không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ sẽ được điều trị cách ly tại nhà. Đối với trường hợp nặng thì điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Thu Dung số 13 và số 16.
Ngoài ra, các bệnh viện giã chiến thu dung quận, huyện, các khoa điều trị COVID-19 tại các bệnh viện bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Chuyên khoa Nhi, Bệnh viện Sản Từ Dũ và Hùng Vương sẽ tiếp nhận điều trị các trường hợp cần điều trị.
Kịch bản 3, khi tình hình dịch bệnh thành phố cơ bản được kiểm soát, số ca mắc mới tương ứng cấp độ 3, các trường hợp F0 không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ sẽ được điều trị cách ly tại nhà, các trạm y tế lưu động sẽ hỗ trợ chăm sóc và quản lý.
Mỗi trạm y tế lưu động sẽ quản lý 5 đến 100 F0, do đó ngành y tế cần có 135 trạm y tế lưu động.
Về công tác thu dung, điều trị, sẽ huy động cả ba bệnh viện giã chiến thu dung 3 tầng là bệnh viện giã chiến số 13, số 14 và số 16.
Ngoài ra, có thêm các bệnh viện thu dung điều trị quận huyện, ba bệnh viện hồi sức COVID-19 của thành phố là Bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh viện 175 và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Về bệnh viện nhi, huy động 3 bệnh viện chuyên khoa nhi.
Bệnh viện Nhi Đồng 1, Bệnh viện Nhi Đồng 2 và Bệnh viện Nhi Đồng tp.
Về bệnh viện chuyên khoa sản, huy động hai bệnh viện là Bệnh viện Từ Dũ và Hùng Vương.
Kịch bản 4, khi tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố bùng phát trở lại, số ca tăng lên tương ứng với mức độ 4.
Các trường hợp F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ sẽ được điều trị cách ly tại nhà.
Ngoài các trạm y tế lưu động, căn cứ vào số lượng F, các phường, xã, thị trấn sẽ thành lập thêm các tổ chăm sóc COVID cộng đồng.
Đối với trường hợp cần nhập viện điều trị, thành phố sẽ huy động toàn bộ bệnh viện, trung tâm hồi sức.
Các quận huyện phải có sẵn bệnh viện giã chiến thu dung.
Đối với quận huyện chưa có bệnh viện giã chiến, phải có kế hoạch mở thêm bệnh viện quy mô 300 đến 500 giường.
Đối với các f nặng, nguy kịch sẽ được chăm sóc và điều trị tại ba bệnh viện điều trị covid mười chín của thành phố.
Tại các khoa hồi sức điều trị COVID-19 của tất cả các bệnh viện trong thành phố.
Ước tính thành phố có khoảng 16.000 đến 19.000 giường điều trị, có 6.000 giường oxy và 2.000 giường ICU.
Kịch bản phòng chống COVID-19 sẽ hạn chế tình trạng lực lượng y tế bị quá tải.
Đồng thời giảm số ca tử vong do không được cứu chữa kịp thời.
Để triển khai bước đầu của các kịch bản, tp hcm sẽ giữ lại một phần lực lượng y tế được các tỉnh chi viện từ trước đó.
Đồng thời xây dựng thêm các cơ sở điều trị tân tiến hơn.
Đoàn công tác Bộ Y tế do Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Làm trưởng đoàn đã làm việc với Sở Y tế tp hcm về công tác thu dung.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 tại các trung tâm hồi sức đến cuối năm.
Mở đầu buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Trong thời gian chống dịch vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh đã nhận hỗ trợ rất lớn từ trung ương.
Đến cơ sở y tế địa phương trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Sau khi hoàn thành công tác này, các bệnh viện hồi sức tích cực covid mười chín.
Các bệnh viện giã chiến, thu dung sẽ dần rút quân.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế.
Việc rút quân này phải thực hiện theo ba nguyên tắc.
Thứ nhất, có kế hoạch giao, nhận rõ ràng giữa đơn vị bàn giao và đơn vị tiếp nhận.
Đặc biệt là giữa các trung tâm hồi sức tích cực với các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Thứ hai, ngày 15 tháng 10 không phải là thời gian rút quân tuyệt đối.
Thời gian tới, khi tp hcm có yêu cầu thì lực lượng y tế tuyến trung ương vẫn tiếp tục hỗ trợ.
Hiện lực lượng quân đội ở bệnh viện 5G và các y bác sĩ Bệnh viện Trung ương Huế.
Vẫn đang tiếp tục làm việc.
Thứ ba, tất cả những trang thiết bị, vật tư y tế của ba bệnh viện Bạch Mai, Việt Đức và Trung ương Huế.
Đã mang đến hỗ trợ thành phố thì mang về khi rời khỏi.
Nhưng nếu nhận hỗ trợ từ thành phố hay tài trợ từ các doanh nghiệp, tổ chức.
Thì phải bàn giao lại thành phố để tiếp tục phục vụ điều trị người bệnh.
Rút lui có kế hoạch, có chuyển giao, có người đi, người nhận rõ ràng, không để thiếu hụt trang thiết bị.
Nhân lực phục vụ công tác điều trị cho người bệnh tp hcm.
Thứ trưởng Bộ Y tế nói.
Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị tp hcm cũng cần tái cơ cấu hệ thống y tế phù hợp với tình hình mới.
Việc nâng cao chất lượng y tế cơ sở, phát hiện dịch, xử lý, khoanh vùng vẫn phải thực hiện.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Mặc dù thành phố đang ở giai đoạn là bình thường mới, nhưng số ca mắc còn cao.
Các cơ sở điều trị dù có số lượng bệnh nhân giảm nhưng cần tái cơ cấu bệnh viện giã chiến.
và tăng cường điều trị f tại nhà, Thứ trưởng Bộ Y tế lưu ý.
Báo cáo Bộ Y tế, Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Đến nay, thành phố đã chuyển giao trung tâm hồi sức tích cực người bệnh COVID-19.
Trực thuộc Bệnh viện Bạch Mai và Việt Đức lần lượt cho Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Và Đại học Y Dược tp.
Còn Bệnh viện Trung ương Huế tại Trung tâm Hồi sức tích cực thuộc Bệnh viện Giã chiến số 14.
Quận Tân Phú, dự kiến sẽ rút quân vào cuối năm nay.
Để đáp ứng tình hình mới, ông Thượng cho biết sở đã xây dựng bệnh viện giã chiến 3 tầng.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 từ trung bình, nặng và nguy kịch do các bác sĩ tại bệnh viện luân phiên hỗ trợ.
Sở kỳ vọng với bệnh viện này, số ca hồi sức sẽ giảm và bệnh nhân không cần phải chuyển viện.
Xác định không thể nào bệnh viện sạch COVID-19, sắp tới các bệnh viện đa khoa trên địa bàn thành phố.
Phải thành lập khoa COVID-19, ông Thượng nhấn mạnh.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Lương Ngọc Khuê cũng cho rằng.
Người dân cần xác định sống chung với dịch covid mười chín nhưng phải an toàn và hiệu quả.
Các tỉnh, thành phải chuẩn bị cơ sở hạ tầng để đáp ứng tình hình dịch COVID-19 cao nhất.
Không phải bệnh viện không covid mười chín mà phải chủ động đón tiếp bệnh nhân, phân luồng cách ly.
Mô hình bệnh viện giã chiến 3 tầng phù hợp với quan điểm y tế, ông Quế nói.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đồng ý xây dựng mô hình bệnh viện giã chiến 3 tầng.
Theo đề xuất Sở Y tế tp hcm.
Ông cũng đề nghị tất cả những cơ sở y tế phải bố trí vị trí, địa điểm phù hợp.
Để sẵn sàng thu dung, điều trị bệnh nhân COVID-19 vì vẫn còn bệnh nhân COVID-19 đi khám bệnh.
Trước đó ít ngày, Sở Y tế thành phố đã đưa Bệnh viện Thu Dung điều trị COVID-19 quận 11.
Đi vào hoạt động chính thức theo chủ trương mỗi quận, huyện.
Cần phải có một bệnh viện giã chiến thu dung điều trị COVID-19 trong tình hình mới.
Bệnh viện được trang bị lắp đặt bình oxy lỏng với
Đầu thở và 21 máy thở oxy dòng cao HFNC, hệ thống các bình oxy di động.
Và các cơ sở thuốc cần thiết.
Bệnh viện Thu Dung điều trị COVID-19 quận 11 do Bệnh viện quận 11 quản lý.
Và phụ trách công tác chuyên môn.
Bác sĩ Nguyễn Thị Thu Vân, Phó Giám đốc Bệnh viện quận 11.
Kiêm giám đốc Bệnh viện Thu Dung điều trị COVID-19 quận 11, chia sẻ.
Với công suất hiện tại của bệnh viện Thu Dung sẽ có thể tiếp nhận điều trị.
Cho bệnh nhân trong quận phù hợp với định hướng của ngành y tế thành phố.
Dự kiến đến ngày 30 tháng 10, Bệnh viện quận 11 phục hồi công năng.
Thành bệnh viện xanh, tiếp nhận điều trị bệnh nhân không mắc COVID-19. Thưa quý vị, hiện tại số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm xuống mốc 1.000 người một ngày sau nhiều tháng phong tỏa, truy vết bệnh nhân. Với